Tại Đà Nẵng, liên quan đến vụ việc người dân chặn đường xe rác vào bãi rác Khánh Sơn.
Khiến tình trạng ùn ứ rác thải trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Sáng nay, các lực lượng chức năng đã vận động thuyết phục người dân.
Để các xe vận chuyển rác vào bãi rác Khánh Sơn hoạt động trở lại.
Theo ghi nhận, đến khoảng 10 giờ sáng nay, việc vận chuyển rác thải vào bãi rác này đã trở lại bình thường.
Tại các điểm tập kết rác tạm, các công nhân vệ sinh môi trường đã tập trung giải phóng số rác ùn ứ trong ngày hôm qua.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã có chỉ đạo các cơ quan liên quan khẩn trương giải quyết dứt điểm.
Chấm dứt hành vi ngăn chặn phương tiện vận chuyển rác vào khu vực bãi rác Khánh Sơn.
Đồng thời ghi nhận những kiến nghị yêu cầu của người dân xung quanh vấn đề này.